Chương trình là cụm tin vắn đáng chú ý. Lực lượng cứu hỏa Ukraine hôm qua vẫn đang nỗ lực dập tắt đám cháy rừng tại Chernobyl.
trong bối cảnh hàng chục hecta rừng tại đây đã bị thiêu dụi.
Đám cháy xảy ra ngay gần nhà máy điện hạt nhân Chernobyl từ hôm 3 tháng.
Sau đó lan sang những khu rừng lân cận.
Cháy rừng lớn cũng khiến lượng phóng xạ tại đây tăng cao hơn mức quy chuẩn.
Tuy nhiên, dù phóng xạ tăng cao nhưng chưa đến mức đe dọa đến tính mạng.
Của người dân sống gần hiện trường vụ cháy.
Bộ Tình trạng khẩn cấp Ukraine cho biết nước này đã huy động hàng trăm lính cứu hỏa.
Ba máy bay để khống chế đám cháy.
Trong khi đó, hôm qua, một vụ bạo loạn đã xảy ra tại một nhà tù ở thành phố Oruro.
phía nam Bolivia, sau khi các tù nhân đòi được cung cấp khẩu trang và chăm sóc y tế.
Do quan ngại về khả năng bùng phát dịch COVID-19 trong nhà tù.
Theo truyền thông địa phương, hai sĩ quan đã bị thương trong vụ bạo loạn.
Khi các tù nhân ném đá ra phía ngoài nhà tù.
Cảnh sát chống bạo động đã được huy động tới hiện trường.
Các nhà tù ở Bolivia thường rơi vào tình trạng quá tải.
Và các tù nhân cho rằng điều kiện trong nhà tù có thể khiến virus SARS-CoV-2 dễ dàng lây lan.
Chính phủ Bolivia trước đó cũng cho biết những tù nhân mắc các tội không nghiêm trọng.
Sẽ được ra tù do dịch COVID-19.
Vào thời điểm đại dịch COVID-19 đang bùng phát như hiện nay.
Một cặp đôi người Indonesia mới đây đã quyết định phát sóng trực tiếp đám cưới của mình.
Thay vì được diễn ra trước 500 khách mời như dự định.
Đám cưới thời giãn cách xã hội của cặp đôi này chỉ bao gồm.
8 thành viên trong gia đình.
Thay vào đó, hai người đã quyết định phát livestream hôn lễ dài 40 phút của mình.
Mặc dù chính phủ Indonesia chưa chính thức ban bố lệnh cấm các sự kiện đông người như đám cưới.
Tuy nhiên, giới chức nước này đã khuyến cáo về việc tụ tập nhằm ngăn chặn sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Thưa quý vị, đã tròn một tháng kể từ ngày Tổ chức Y tế Thế giới chính thức tuyên bố dịch bệnh COVID-19 là đại dịch toàn cầu.
So với châu Á, châu Âu và Mỹ, thì châu Phi cảm nhận sức ảnh hưởng của virus SARS-CoV-2 muộn hơn.
Và số ca nhiễm virus này tại các nước châu Phi cũng chưa nhiều như ở các khu vực khác.
tuy nhiên nhiều chuyên gia y tế cũng không biết
Ngại đây mới chỉ là giai đoạn bình yên trước cơn bão với châu Phi.
Với điều kiện vệ sinh và chăm sóc y tế còn yếu kém, châu lục này có nguy cơ trở thành nơi chịu tác động nặng nề nhất từ virus SARS-CoV-2.
Các quán ăn nướng đường phố rất phổ biến ở thủ đô Nairobi của Kenya.
Nhưng từ một tháng nay chúng đã phải đóng cửa theo lệnh cấm của chính phủ.
Rất nhiều lao động vì thế đã thất nghiệp, cũng như hàng triệu lao động thuộc các ngành nghề khác trên khắp châu Phi.
Đã mất đi sinh kế từ các động thái hạn chế của các chính phủ.
Người đi mua sắm ở Kenya được yêu cầu giữ khoảng cách với nhau và sát trùng tay.
Tuy nhiên ở châu Phi, những cửa hàng tiện lợi này được coi là dành cho giới trung lưu.
Vốn chỉ chiếm một phần rất nhỏ của dân số.
Những khu chợ dân sinh đông đúc như thế này mới chiếm phần lớn.
Chính phủ Cộng hòa Dân chủ Congo đã phong tỏa quận thương mại trung tâm ở thủ đô.
Nhưng phần còn lại ở thủ đô Kinshasa với dân số 12 triệu người vẫn rất đông đúc, sầm uất.
Người dân bắt buộc phải ra ngoài để kiếm sống vì họ không còn cách nào khác.
Đây sẽ là trở ngại lớn nhất với các biện pháp ngăn chặn dịch của chính phủ.
Cảnh sát và cả quân đội đã được huy động ở Nam Phi trong thời gian áp dụng lệnh phong tỏa.
Với trên 2.000 ca nhiễm, đây là nước châu Phi có số ca lây nhiễm SARS-CoV-2 cao nhất.
Rất có thể do Nam Phi là nước có điều kiện xét nghiệm trên diện rộng nhất châu lục.
Phần lớn trong số 37 quốc gia ở châu Phi có khả năng xét nghiệm chỉ có từ 100 đến 200 bộ kit xét nghiệm.
Biện pháp phong tỏa ở Nam Phi có vẻ đã làm chậm hẳn tốc độ lây nhiễm virus.
Nhưng số ca lây nhiễm ở nhiều nước châu Phi khác đang tăng khá nhanh về tỷ lệ.
Với rất nhiều cộng đồng sống trong các khu ổ chuột chật chội đi kèm điều kiện vệ sinh kém.
Các chuyên gia y tế cho rằng số ca lây nhiễm sẽ còn tăng cao hơn trong những ngày tới.
Châu Phi có một lợi thế chống lại COVID-19, đó là dân số rất trẻ.
Nhưng điểm yếu lớn là hệ thống chăm sóc sức khỏe ở châu Phi khá mong manh.
Nếu dịch bệnh bùng phát, nó sẽ đánh sập các hệ thống chăm sóc sức khỏe ở nhiều nước.
Trong bối cảnh các khu chợ vẫn đông đúc người mua bán, virus vẫn có điều kiện lý tưởng để lây lan.
Thế nhưng nếu cấm chợ sẽ đồng nghĩa với nạn đói và bất ổn xã hội xảy ra.
Các chính phủ châu Phi sẽ đứng trước sự lựa chọn khó khăn trong những tuần sắp tới.
Lễ phục sinh hàng năm luôn là thời gian để ngành sản xuất sô cô la ở Bỉ bùng nổ.
Khi người dân địa phương và khách du lịch náo nức tìm mua những món quà.

Thế nhưng năm nay, lễ phục sinh lại buồn tẻ hơn bao giờ hết.
Đại dịch Covid-19 dường như đã khiến hương vị của sô cô la Bỉ trở nên đắng hơn.
Và những hy vọng kinh doanh của các nhà sản xuất sô cô la cũng vì thế mà tan chảy.
Bên cạnh bia, bánh quế và khoai tây chiên, sô cô la được xem là đặc sản của Bỉ.
Các nhà chức trách Bỉ tuyên bố các nhà máy sô cô la là doanh nghiệp thiết yếu.
Vì vậy, các nhà sản xuất, các cửa hàng vẫn tiếp tục bán trứng sô cô la và thỏ phục sinh.
Trong thời gian giãn cách xã hội vì dịch covid mười chín.
Mặc dù vẫn được mở cửa, nhưng doanh số đã sụt giảm đáng kể.
Lễ phục sinh thường đóng góp từ 15 đến 25% doanh thu hàng năm của mỗi doanh nghiệp thành viên.
Đại dịch Covid-19 đã khiến doanh số các mặt hàng sô cô la phục vụ lễ phục sinh năm nay tại Bỉ giảm tới 90%.
Trong thời điểm khó khăn này, cô Genevieve Chepan, chủ một cơ sở sản xuất sô cô la.
Đã nghĩ tới ý tưởng đeo khẩu trang cho những chú thỏ phục sinh.
Một phần tiền từ việc bán những chú thỏ này sẽ được chuyển đến quỹ King Baudouin.
Một quỹ từ thiện lớn hỗ trợ nhân viên y tế tại Bỉ.
Tất cả bắt đầu như một lời động viên tinh thần.
Nhưng sau đó chúng tôi quyết định tạo ra thứ gì đó có ý nghĩa và đây là đóng góp nhỏ của tôi.
Tại Bỉ, doanh thu hàng năm từ kinh doanh sô cô la vào khoảng 5 tỷ euro.
Tương đương với 6 tỷ đô la Mỹ, với mức tiêu thụ hàng năm là 6 kg một người.
Các đường biên giới ở châu Âu hiện đã đóng cửa.
Để ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 lây lan.
Các cửa hàng phục vụ du khách hay những cửa hàng quà tặng tại sân bay.
Cũng bị ảnh hưởng nặng nề khi không còn khách lưu tới.
Chúng tôi không biết tương lai như thế nào.
Hầu hết những người làm sô cô la sống nhờ vào khách du lịch.
May mắn là vẫn có nhiều người dân địa phương mua sắm ở chỗ tôi.
Nhưng nếu chúng tôi không có khách du lịch nữa sẽ là một thảm họa.
Như một lời tri ân tới đội ngũ y tế đang phải chống chọi với dịch bệnh.
Các nhà sản xuất bánh kẹo của Bỉ đã trao tặng 13 triệu quả trứng sô cô la.
Thỏ sô cô la và bánh quy cho các bệnh viện trên cả nước trong mùa phục sinh năm nay.